Với sự đồng cảm và hết lòng vì người khuyết tật, các thầy cô ở Trung tâm Bảo trợ, dạy nghề và tạo việc làm cho người tàn tật thành phố Hồ Chí Minh đã không quản ngại khó khăn, giúp đỡ dạy nghề, tạo công ăn việc làm để họ có thể tự tin hòa nhập với cộng đồng, vươn lên trong cuộc sống.
Trung tâm Bảo trợ dạy nghề và tạo việc làm cho người tàn tật thành phố Hồ Chí Minh nằm ở xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn, được thành lập từ năm 2006. Mỗi năm trung tâm đón nhận từ 200 đến 300 học viên khuyết tật đến từ khắp các tỉnh trong cả nước về học.
Các học viên đến với trung tâm đều được các thầy cô nơi đây chăm sóc tận tình, được ăn ở nội trú miễn phí và quan trọng hơn là được định hướng nghề nghiệp phù hợp để phát huy khả năng và sở trường của bản thân.
Dạy nghề một người bình thường để có việc làm ổn định cuộc sống của họ thì đã khó rồi. Cho nên là dạy nghề cho các em khuyết tật để các em nó có cơ hội hòa nhập, rồi tự nuôi sống bản thân mình, tự tin sống cuộc sống tốt đẹp thì điều không dễ dàng gì.
Thứ nhất là phải chọn cái nghề nghiệp gì nó phù hợp với dạng tật các em. Thứ hai là cái nghề nghiệp đó phải được xã hội chấp nhận và được các công ty xí nghiệp, các cơ sở là đón các em đến làm việc.
Với tấm lòng thương người như thể thương thân, các thầy cô đã không ngại khó, ngại khổ, chỉ bảo cho các học viên từng ly từng tí đến khi làm được mới thôi.
Thầy cô rất là có những tấm lòng vị tha, chung quan tâm chăm sóc cho chúng em. Ban giám đốc thì có câu hỏi thì cô là cô giám đốc, nhưng mà cô cũng mỗi bữa ăn cô cũng dẫn xuống là coi coi tụi em ăn có ngon miệng, ăn có được hay không, chăm sóc cho mấy bạn khiếm thị ăn. Tấm lòng của cô như vậy là rất là cao thượng.
Quan tâm tới tụi em. Như vậy thì tụi em sẽ có cái động lực để cho tụi em học tập tốt hơn.
Từ những ngày mà Sẩm khóc ròng rã mà đến hôm nay Sẩm đã cười lên được là Sẩm đã học được một cái rất là nhiều một cái điều ở nơi đây.
Vừa học được nghề mà vừa học được những cái kỹ năng sống, những cái kiến thức cho mình.
Thầy cô cũng luôn luôn quan tâm giúp đỡ cho Sậm cũng như các bạn luôn.
Thì Sậm cũng phải nói rằng là luôn luôn yêu quý và kính trọng.
Những ông bà, những thầy cô, các bác đã luôn luôn cùng chung để xây dựng lên cái trung tâm này.
Mặc dù còn nhiều khó khăn nhưng mong muốn của các thầy cô là làm sao để nhiều học viên sau khi hoàn thành khóa học nghề tại trung tâm.
Sẽ tìm được công việc phù hợp, ổn định để tự nuôi sống bản thân và giúp đỡ gia đình.
Với tình cảm đáng kính đó, trung tâm đã trở thành nơi học tập, sinh hoạt và là mảnh đất chắp cánh ước mơ cho những học viên có hoàn cảnh đặc biệt.
Để tự tin hơn, hòa nhập với cộng đồng và vươn lên trong cuộc sống.